Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, chiều ngày 2 tháng 8 theo giờ địa phương, lực lượng cảnh sát thủ đô Washington DC của Mỹ.
Đã phong tỏa và lục soát tòa nhà Thượng viện Mỹ để điều tra về khả năng một tay súng xuất hiện tại đây.
Sự việc xảy ra vào lúc 14 h 26 phút chiều ngày 2 tháng 8, tức khoảng 1 giờ 45 phút sáng ngày 3 tháng 8 theo giờ Việt Nam.
Cảnh sát đã tiến hành phong tỏa và lục soát toàn bộ tòa nhà sau khi nhận được cuộc gọi khẩn cấp.
Cảnh sát cũng yêu cầu mọi người tránh xa khu vực tòa nhà thượng viện để tạo điều kiện cho lực lượng chức năng điều tra.
Sau đó, cảnh sát đưa ra thông báo không có bất cứ nguy cơ nào vào 16 giờ 4 phút chiều cùng ngày.
Theo cảnh sát trưởng thủ đô Washington DC, cuộc gọi 911 về sự hiện.
Hiện của một kẻ xả súng có thể là một báo động giả.
Thượng viện Mỹ hiện đang nghỉ hè và hầu hết các nhà lập pháp không có mặt ở Washington DC.